Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 1, không khí lạnh tăng cường gây ra biển động mạnh ở Vịnh Bắc Bộ.
Khiến nhiều phương tiện tàu bè của tỉnh Thanh Hóa gặp nạn.
Hiện tại công tác tìm kiếm cứu nạn đang được gấp rút triển khai nhưng gặp nhiều khó khăn do thời tiết.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 1, tổng hợp báo cáo của các đồn biên phòng tuyến biển và các lực lượng chức năng.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra 6 vụ, 6 phương tiện chở 27 lao động gặp nạn.
Cho tới 6 giờ chiều ngày 9 tháng 1 đã cứu được 11 người, một phương tiện bè mảng, còn lại 16 người vẫn đang mất tích.
Trong cái đêm mùng 8, dạng ngày mùng 9 thì tàu hải quân cũng đã xuất kích cùng với lại 10 cái tàu khác tìm kiếm ở tại khu vực Bạch Long Vĩ.
Nhưng mà do gió lớn sóng to cho nên là tàu lại phải vào khu vực đảo Mê để tạm trú và chờ cái trời im biển lặng mới tìm kiếm được.
Ngoài ra thì các cái phương tiện khác do cái công suất nó nhỏ cho nên cái điều kiện sóng lớn như thế thì xuất kích ra để tìm kiếm là cũng cả vấn đề khó khăn.
Để tìm kiếm các ngư dân bị mất tích, riêng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã điều động 70 cán bộ sĩ quan trực tiếp thông tin và trực cơ động.
Về công tác tìm kiếm cứu hộ trong điều kiện sóng to gió mạnh, tọa độ khu vực ngư dân gặp nạn cũng chưa rõ ràng.
Việc gửi tàu ra khơi không có nhiều hiệu quả. Hiện nhiệt độ tại Thanh Hóa giao động từ 12 đến 13 độ C, khả năng cầm cự nếu ngâm mình trong nước là vô cùng khó khăn.
Hy vọng lớn nhất đặt vào những phương tiện tàu bè đủ điều kiện đang hoạt động trong khu vực tàu bị nạn.